Thông tin đầu tiên đến từ Bắc Giang, đối tượng giả danh nhân viên ngân hàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng của hàng nghìn người dân trên cả nước với số tiền trên 30 tỷ đồng.
Gần 40 đối tượng từ 17 đến 25 tuổi đã bị lực lượng công an Bắc Giang bắt giữ.
Đồng loạt kiểm tra 7 căn hộ trung cư cao cấp thuộc huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội và hai địa điểm tại huyện Mỹ Đức.
Lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm soát đối với 37 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thu giữ 28 bộ máy vi tính, 31 thiết bị phát sóng internet, nhiều điện thoại, thẻ ngân hàng, sim điện thoại và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu được xác định là Trần Văn Mạnh, trú ở huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội và hiện chuyên án đang được đấu tranh mở rộng.
Vì mâu thuẫn ghen tuông trong tình ái, đối tượng Trần Phi Tùng chú ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến nhà chém người yêu trọng thương.
Và bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng ngăn chặn.
Bắt giữ về hành vi giết người.
Từ tháng 1 năm 2023, Tùng có quan hệ yêu đương với một phụ nữ trú ở phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Cho đến đầu tháng 8 thì người này muốn chia tay, đồng thời gửi hình tình cảm của mình với bạn trai mới khiến cho Tùng bực tức.
Vào sáng ngày 7 tháng 8, Tùng từ Huế đến thẳng nhà người yêu và dùng dao chém nạn nhân nhiều nhát.
Thấy nạn nhân phản kháng, Tùng dùng dao cứa vào cổ mình nhưng được người dân xung quanh kịp thời căn ngăn.
Nạn nhân sau đó đã được đưa đi cấp.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tạ Quang Dũng, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo dài 1 cm trên giữa lông mày trái.
Bên cạnh đó, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Trung Thảo.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khu 3, xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hứa Minh Tăng.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m67, lông mày xiên trong và có sẹo cong 1 cm đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.